Được Bộ Công an xác định là do tổ chức khủng bố có tên Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời gây ra.
Theo Bộ Công an, Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời có trụ sở đặt tại Mỹ, tiền thân là tổ chức Tân Dân Chủ.
Người cầm đầu Đào Minh Quân, Đào Văn tự xưng là thủ tướng của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Bộ Công an cho hay những người cầm đầu Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời đã chỉ đạo vụ ném bom xăng gây cháy 320 chiếc xe.
Tại kho tạm giữ xe vi phạm giao thông của Công an Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào ngày 8 tháng 4 năm 2015.
Tổ chức này cũng đã tham gia đặt bom xăng tại nhà xe và cổng ga đến quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất.
Vào ngày 22 tháng 4 năm 2017 và 15 người đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời còn bị cáo buộc lên kế hoạch gây cháy nổ trụ sở các cơ quan công quyền.
Và một số nhà máy xí nghiệp, nhưng cơ quan chức năng Việt Nam đã ngăn chặn được.
Bộ Công an cũng đưa ra khuyến cáo người nào tham gia tuyên truyền, lôi kéo, xúi giục người khác tham gia.
Tài trợ, nhận tài trợ, tham gia các khóa đào tạo, huấn luyện, hoạt động theo.
Chỉ đạo của tổ chức này sẽ bị coi là phạm tội. Hành vi sẽ bị xét xử theo quy định của pháp luật về tội khủng bố.
Tài trợ khủng bố, căn cứ điều 299 và điều 300 Bộ luật hình sự 2015.